Theo dự báo, trung tâm thành phố Hồ Chí Minh sẽ nằm ngoài phạm vi ảnh hưởng của cơn bão số 9.
Nơi chịu tác động nhiều nhất là vùng biển, đặc biệt là huyện Cần Giờ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Các đơn vị đã sẵn sàng lực lượng, trang thiết bị lên phương án chuẩn bị ứng phó.
Khi bão số 9 ảnh hưởng đến địa bàn.
Ban chỉ huy đã yêu cầu các đơn vị địa phương thường xuyên thông báo cho các chủ tàu.
Thuyền trưởng và cư dân ven biển về diễn biến của cơn bão số 9 Molavi.
Duy trì sẵn sàng lực lượng, phương tiện, trang thiết bị để tham gia ngay khi có yêu cầu.
Trước khả năng bão số 9 có thể ảnh hưởng đến tp hcm.
Trung tâm Quản lý và Vận hành Hạ tầng Kỹ thuật thành phố đã triển khai các phương án.
Biện pháp chống ngập. Lực lượng ứng trực đã được tăng cường tại các khu vực có khả năng xảy ra ngập.
Hệ thống cây xanh, cống thoát nước trên địa bàn cũng được rà soát lại.